Vâng, có thể thấy rằng nhiệt độ ngoài trời trong những ngày qua có khi chạm tới mốc là 40 độ C.
Cộng thêm với lượng phương tiện tăng vào giờ cao điểm khiến cho việc di chuyển trong những ngày qua trở nên vô cùng mệt mỏi.
Và nhiều người đã nghĩ ra cách đó là tạm lánh vào những bóng râm để giảm bớt cảm giác khó chịu bởi ánh nắng.
Tuy nhiên thì việc di chuyển như vậy cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn rất cao và cũng đã có chế tài xử phạt cho hành vi này.
Theo Nghị định số 46/2016, người dừng xe tại bóng râm cách vạch dừng bị coi là dừng đỗ xe trên đường.
Cản trở giao thông và sẽ bị xử lý hành chính. Cụ thể xử phạt từ 200.000 đồng đến 300.000 đồng đối với hành vi dừng xe dưới lòng đường.
Cản trở giao thông theo điểm D khoản 2 điều 6 Nghị định 100.
Tình trạng phổ biến khi tham gia giao thông trong mùa nắng nóng là nhiều phương tiện thấy đèn đỏ sẽ tìm nơi có bóng mát để dừng xe.
Có khi đột ngột dừng lại giữa đường, mặc những phương tiện khác đang di chuyển.
Điều này gây cản trở giao thông, dễ dẫn đến tai nạn nếu như phương tiện đi sau không tránh kịp.